Thưa quý vị, những vụ án đặc biệt nghiêm trọng gây chú ý và hoang mang trong dư luận.
Được nhanh chóng điều tra khám phá.
Những thủ đoạn đánh bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản sử dụng công nghệ cao hết sức tinh vi bị phanh phui.
Những băng nhóm hay là ổ nhóm có tổ chức nói chung và tín dụng đen nói riêng bị bóc gỡ, triệt xóa.
Vâng, và đây chính là một trong số những nhiệm vụ thường ngày của lực lượng cảnh sát hình sự.
Tuy nhiên, có lẽ là không phải ai trong số chúng ta cũng đều hiểu hết về công việc.
Và những hy sinh của người lính cảnh sát hình sự.
Trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị cùng trò chuyện với Trung tá Lê Minh Hải.
Đội trưởng đội phòng ngừa, đấu tranh và hướng dẫn điều tra trọng án, Phòng Cảnh sát hình sự, Công an tp Hà Nội.
Để cùng tìm hiểu thêm về những vất vả, những hy sinh thường ngày của những người lính hình sự.
Bình quân mỗi năm, lực lượng cảnh sát hình sự điều tra xác minh gần 50.000 vụ phạm pháp hình sự các loại.
Triệt phá hàng nghìn băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm.
Bắt giữ, xử lý hàng chục nghìn tên tội phạm các loại, hàng trăm vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Trong những năm gần đây, các băng nhóm tội phạm có tổ chức lớn, hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đã lần lượt bị lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện, triệt phá, làm tan rã.
Tuy vậy, lực lượng cảnh sát hình sự đang phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Đó là sự gia tăng hoạt động của nhiều loại tội phạm, tính chất, thủ đoạn hoạt động của tội phạm ngày một tinh vi và nguy hiểm hơn.
Xuất hiện các loại tội phạm mới, tội phạm có yếu tố nước ngoài, hoạt động có tổ chức, có vỏ bọc tinh vi, hoạt động lưu động, tội phạm sử dụng công nghệ cao. Xin được cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn được gửi tới đồng chí đó là công việc của người lính hình sự thì rất là vất vả. Vậy lý do vì sao đồng chí lại chọn về đơn vị để công tác ạ?
Đối với tôi thì cái việc mà được công tác tại đội điều tra trọng án là một cái duyên.
Tập thể đội điều tra trọng án là một đơn vị anh hùng trong một tập thể đơn vị có truyền thống vẻ vang.
Cả đội điều tra trọng án, phòng cảnh sát hình sự thì đều được Chủ tịch nước tặng thưởng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đối với cá nhân tôi thì ngay từ cái thời học sinh phổ thông đang.
Học trên ghế nhà trường thì cũng đã có cái mong ước sẽ được sau này sẽ khoác lên người cái bộ sắc phục của ngành công an.
Được điều tra và tổ chức điều tra các vụ án phức tạp.
Và đó cũng là cái mối nhân duyên để cá nhân tôi có cái tình cảm và công tác tại lực lượng cảnh sát hình sự công an thủ đô ngày hôm nay.
Như đồng chí vừa chia sẻ thì đồng chí đã có trên 15 năm công tác tại đơn vị.
vậy thì trong suốt mười năm năm qua thì đồng chí
Đồng chí có thể cho biết là cái tình hình tội phạm, các vụ án thì có cái sự gia tăng như thế nào và cái thủ đoạn thì có cái sự tinh vi ra sao ạ?
Trong cái thời gian mà công tác tại phòng cảnh sát hình sự thì chúng tôi cũng đã tiếp xúc và điều tra khám phá rất nhiều các cái tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Và có thể nói rằng là đối với các cái phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội của các cái đối tượng phạm tội thì ngày càng thay đổi theo hướng tinh vi.

Tức là trước đây thì trong quá trình công tác thì cái thời gian trước thì chúng ta điều tra thì có các cái vụ án mà giết người nhằm vào mục đích cướp tài sản.
ví dụ như là cướp vào tài sản của lái xe taxi của xe ôm thì các cái giá trị tài sản thì nó không lớn nhưng cái tính chất và cái hậu quả thì lại đặc biệt nghiêm trọng
Của xe ôm thì các cái giá trị tài sản thì nó không lớn, nhưng cái tính chất và cái hậu quả thì lại đặc biệt nghiêm trọng.
Thế thì sau cái quá trình mà điều tra khám phá thì chúng tôi có các cái thông báo phòng ngừa, thông báo về các phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội.
Và có tuyên truyền đến các người dân, đặc biệt là đối với các lái xe taxi, xe ôm.
Thì cái tình trạng đấy trong thời gian gần đây là có giảm.
Tuy nhiên là cái thời gian gần đây thì do ảnh hưởng của tình hình dịch Covid.
Thì cái tình hình tội phạm liên quan đến cướp tài sản của lái xe taxi, lái xe ôm thì lại vẫn tiếp tục tiềm ẩn phức tạp.
Ngoài ra thì về cái phương thức thủ đoạn phạm tội thì trước đây thì hoạt động các đối tượng hoạt động theo phạm tội nó đơn giản, giản đơn hơn.
Và bây giờ thì cũng có các cái hình thức liên kết với nhau giữa các cái đối tượng trong.

và đối tượng tỉnh ngoài về hà nội để liên kết với nhau hoạt động
Thì cũng gây rất nhiều các cái khó khăn cho cái công tác xác minh, điều tra, truy bắt các đối tượng gây án.
Tình hình tội phạm thì càng ngày càng phức tạp.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết là những cái yếu tố nào để góp phần làm nên một người lính hình sự có thể thành công phá án được nhiều chuyên án?
trong cái giai đoạn hiện nay thì đối với cái đặc thù của công việc của chúng tôi
Giai đoạn hiện nay thì đối với cái đặc thù của công việc của chúng tôi.
Thì thường xuyên là phải đối mặt đối với các đối tượng nguy hiểm, manh động.
Và bên cạnh đó thì cũng tiếp xúc với rất nhiều các cái tầng lớp xã hội.
Từ các cái tri thức, công nhân, sinh viên, học sinh đến các cái đối tượng mà gây án mang tính chất côn đồ hung hãn.
Và trong đó thì có cả tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đấy thì cũng đòi hỏi là đối với cán bộ công tác tại đội điều tra trọng án.
Và công tác tại phòng cảnh sát hình sự.
Thì ngoài cái tinh thần trách nhiệm, phải có sức khỏe, bản lĩnh tốt, mưu trí.
Mà còn có cả cái sự hy sinh và niềm đam mê nghề nghiệp.
Để vượt qua các cái khó khăn, các cái sự cám dỗ hàng ngày.
Để thông qua các cái vụ án đã được điều tra.
Thì chúng tôi cũng thường tổ chức các cái buổi sơ kết, tổng kết.
Các chuyên án, các vụ án lớn.
Để rút ra các bài học kinh nghiệm.
Những cái tồn tại để khắc phục.
Và đồng thời cũng có các cái thông báo phòng ngừa.
Gửi đến quần chúng nhân dân.
Loan tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để cảnh báo người dân biết.
Để phòng ngừa đối với các loại tội phạm này.
Cái công việc của các đồng chí thì rất là bận rộn.
Vậy thì các đồng chí sắp xếp công việc như thế nào?
Để có thể dành thời gian cho gia đình.
trong những ngày tết cũng như là những ngày bình thường ạ
Đối với các cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Nói riêng và trong lực lượng cảnh sát hình sự nói chung.
Thì có thể nói là cái thời gian thì phần lớn là chúng tôi dành cho công việc.
Đấy, cái thời gian còn lại dành cho gia đình là cũng rất là ít.
Đấy, thì tuy nhiên là bên cạnh cái phần công việc chung.
Thì chúng tôi cũng cố gắng.
Để dành cái phần thời gian ít ỏi còn lại cho gia đình.
Quan tâm đến việc học hành của.
Cho tình cảm gia đình.
Còn đối với cá nhân tôi thì tôi cũng chia sẻ như này.
Tôi thì cũng rất là may mắn là có một người vợ.
Cũng rất là cảm thông.
Cũng chia sẻ với cái công việc vất vả của chồng.
Các cái công việc đối nội.
Đến các cái việc như là đưa đón các cháu đi học hàng ngày.
Thì vợ tôi cũng đều đảm đương.
Để cho tôi yên tâm công tác.
Đối với tôi thì.
Tình cảm gia đình thì.
Là một cái hậu phương vững chắc.
Để tôi toàn tâm toàn ý cho công việc.
Đồng chí có thể cho biết là Tết đối với đồng chí cũng như là đối với những người lính hình sự thì có cái gì đặc biệt khác so với mọi người ạ?
Ngoài công việc ra thì.
Chúng tôi cũng là những người dân bình thường.
Cũng mong muốn là có những cái ngày Tết.
Được yên bình.
Bên người thân.
Bên gia đình.
Tuy nhiên.
Vì trách nhiệm với công việc.
Yêu cầu của công việc.
Cho nên là.
Chúng tôi cũng phải tạm gác.
Lại những cái hạnh phúc riêng tư.
Có thể nói là những ngày Tết đối với cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự thì.
Có thể nói là bận hơn ngày thường.
Chúng tôi cũng phải căng mình trên.
Các mặt trận.
Cũng phải chia nhau.
Ứng trực tại đơn vị cơ quan.
Để giải quyết các cái.
Tình huống.
Đột xuất có thể xảy ra.
Để có thể đảm bảo cho.
Người dân được ăn cái Tết.
Chúng tôi rất là cảm ơn.
Những cái câu chuyện.
Những cái chia sẻ của đồng chí.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Nhân dịp năm mới.
Thì chúng tôi xin được chúc đồng chí.
Cũng như là gia đình.
Và các cán bộ chiến sĩ.
Của phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội.
Một năm mới.
Thật nhiều sức khỏe.
Và bình an hạnh phúc.

Một mùa xuân mới lại về, người người đang tấp nập mua sắm.
Chuẩn bị cho ngày Tết.
Cổ truyền của dân tộc.
Ai ai cũng nhanh chóng.
Thu xếp công việc.
Để về đoàn tụ.
Bên gia đình.
Ngay lúc này.
Vẫn có hàng nghìn chiến sĩ.
Cảnh sát hình sự.
Đang lặng lẽ.
Thực thi nhiệm vụ.
Họ vẫn miệt mài.
Với những chuyên án.
Quyết không để tội phạm.
Quyết bảo vệ sự bình yên.
Cho nhân dân.
Vui xuân đón Tết.